Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh theo quyết định khởi tố vụ án hình sự ngày 7 tháng 12 năm 2018.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến dự án tại khu đất số 8 12 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, ngày 7 tháng 10 năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng, ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 đối với.
Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1958, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý kinh doanh nhà Thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Thị Thanh Thúy, sinh năm 1979, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng 5 và Công ty Cổ phần Đầu tư Lavenue.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can, cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin về vụ cướp liên quan đến vụ cướp tài sản tại cửa hàng kinh doanh vàng Lương Oanh ở phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh vào chiều ngày 8 tháng 10.
Cho đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, thì nghi phạm thực hiện vụ cướp trên đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nghi phạm Đinh Thanh Tùng sinh năm 1989, thường trú tại tổ 2, khu Phan Đình Phùng, phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện trú tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Sau khi đối tượng gây án thì các lực lượng chức năng của công an thị xã Đông Triều và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức truy bắt.
Đồng thời thông qua các mối quan hệ và kêu gọi thân nhân đối tượng vận động đối tượng ra đầu thú.
Cho đến 16 h 45 phút ngày hôm qua tại xã Trung Hà, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, đối tượng đã ra đầu thú và giao nộp một khẩu súng ngắn 5 viên đạn.
Cho đến 20 h 30 phút cùng ngày, đối tượng đã được di lý về công an thị xã Đông Triều an toàn.
Bước đầu Đinh Thanh Tùng đã thừa nhận hành vi cướp tài sản tại cửa hàng kinh doanh vàng Lương Oanh vào chiều ngày 8 tháng 10.
Hiện các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thị xã Đông Triều đang điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Công Thú, sinh năm 1994, quê ở huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản.
Thú là đối tượng nghiện ma túy và sống lang thang.
Để có tiền sử sử dụng ma túy, vào ngày 14 tháng 9, phát hiện chiếc xe máy của người dân để tại khu vực xã Nâm Giang, huyện Đắk Song.
Không có người trông coi, Thú vào trộm xe.
Trên đường chạy xe đi tiêu thụ đến thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk Lấp, Thú vào nhà nghỉ Hải Yến ở tổ dân phố 5 thuê phòng nghỉ.
Phát hiện sơ hở, Thú trộm chiếc xe máy hiệu Vision.
Sau đó Thú mang chiếc xe máy trộm trước đó qua nhà nghỉ Thủy Ngân ở gần đó gửi.
Rồi điều khiển chiếc xe máy vừa trộm được về thành phố Hồ Chí Minh bán được 8 triệu đồng.
Ngày 6 tháng 9, Thú mua một gói heroin với giá là 1 triệu đồng mang về huyện Đắk Lấp để sử dụng.
Khoảng 13 giờ cùng ngày, Tú đến nhà nghỉ Thủy Ngân để lấy xe.
Thì bị công an huyện Đắk Lấp bắt giữ cùng tang vật là một gói heroin.
Một số dụng cụ phá khóa xe. Mở rộng điều tra, đối tượng khai nhận.
Ngoài hai vụ trộm cắp xe máy nói trên, từ đầu tháng 6 đến giữa tháng 8 năm 2019.
Thú đã thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Đắc Minh và Đắk Lấp.
Liên quan đến hành vi đánh và véo tai học sinh của nguyên giáo viên chủ nhiệm lớp 2 trên 11.
Trường tiểu học Phan Chu Trinh, quận Tân Phú xuất hiện trong video clip gây bức xúc trong những ngày vừa qua.
Vào chiều ngày 9 tháng 10, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có văn bản báo cáo thường trực.
Ubnd tp Hcm về tình hình giải quyết khiếu nại của các phụ huynh.
Theo đó, hiệu trưởng trường tiểu học Phan Chu Trinh đã ra quyết định tiếp tục đình chỉ giảng dạy 30 ngày.
Và phân công nhiệm vụ khác cho giáo viên này trong thời gian chờ kết luận giải quyết tố cáo.
Bên cạnh đó, văn bản cũng ghi rõ quan điểm của Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Sở Giáo dục và Đào tạo nhận định đây là hành vi bạo hành trẻ không phù hợp với môi trường sư phạm.
Vi phạm nghiêm trọng đạo đức nhà giáo, gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe tâm lý của học sinh và uy tín của ngành.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đề nghị quận Tân Phú nhanh chóng xử lý vụ việc một cách nghiêm khắc.
Trước đó vào ngày 9 tháng 9, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Phú đã nhận được đơn tố cáo của phụ huynh.
Và chuyển cho hiệu trưởng nhà trường xử lý theo thẩm quyền.
Nội dung tố cáo giáo viên chủ nhiệm lớp 2 trên 11 đã có hành vi bạo hành học sinh.
Và ngay trong chiều ngày 12 tháng 9, hiệu trưởng đã công bố quyết định tạm đình chỉ giảng dạy 15 ngày.
Và phân công nhiệm vụ khác trong thời gian chờ kết luận giải quyết tố cáo.
Sau đó, Ủy ban nhân dân quận Tân Phú đã chỉ đạo thanh tra quận chủ trì cùng với các ban ngành liên quan thụ lý giải quyết vụ việc.
Vào ngày 26 tháng 9, thanh tra quận Tân Phú đã ban hành quyết định thành lập tổ xác minh vụ việc.
Và đã có các buổi làm việc với lãnh đạo của nhà trường cũng như là các giáo viên có liên quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có dự thảo thông tư ban hành quy định nội dung chính ghi trên văn bằng giáo dục đại học.
Theo đó, nội dung chính ghi trên văn bằng giáo dục đại học không còn các thông tin xếp loại học lực của người học.
Như là xuất sắc, giỏi, khá, trung bình hoặc là trung bình theo quy chế chế tạo.
Không còn ghi các hình thức đào tạo như là chính quy hoặc một trong các hình thức như là vừa làm vừa học, học từ xa, tự học có hướng dẫn.
Dự thảo này khi vừa công bố thì đã ngay lập tức thu hút sự quan tâm của dư luận.
Tuy nhiên thực tế việc ghi hay không thì có ảnh hưởng như thế nào đến việc đi làm?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Với nhiều doanh nghiệp thì việc phỏng vấn trực tiếp để biết được trình độ cũng như năng lực của ứng viên là việc làm đầu tiên trong khâu tuyển dụng.
Chính vì thế mà câu chuyện xếp loại bằng cấp không phải là vấn đề quan trọng với những đơn vị tuyển dụng này.
Với bằng tại chức hay là bằng chính quy thì chúng tôi cũng xem nó là những cái yếu tố thứ yếu thôi.
Nó giống như là xếp loại bằng khá giỏi thôi.
Thì nó cũng không phải là quá là quan trọng.
Quan trọng nhất vẫn là năng lực và ý thức thái độ của các bạn khi đi làm thôi.
Và nếu nói về bằng chính quy thì đương nhiên là chúng tôi khi mà nhìn vào cái bằng cấp của các bạn thì bằng chính quy thì chúng tôi cũng đánh giá cao hơn, nhưng mà nó không phải là yếu tố quan trọng nhất.
Tuy nhiên, ở góc độ là những người học cũng xuất hiện nhiều ý kiến khác nhau.
Có ý kiến cho rằng việc xếp loại thứ hạng bằng tốt nghiệp là động lực, mục tiêu phấn đấu trong học tập.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng.
Cũng cần phải thống nhất một văn bằng chung để phù hợp với thông lệ quốc tế.
Trên quốc tế thì theo em được biết thì họ hoàn toàn cũng không ghi cái xếp loại khá, giỏi hay trung bình gì hết ạ. Và hoàn.
Và ngoài ra thì ta có thể có bảng điểm kèm theo.
Thì ở trên đấy thì hoàn toàn nhà tuyển dụng có thể thấy được cái năng lực của ta và cái điểm trong cả quá trình trong quá trình chúng ta học thời sinh viên ạ.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng việc hợp nhất này sẽ thực sự công bằng nếu như từ khâu đào tạo đến quá trình tuyển dụng.
Được minh bạch hóa.
Khi mà yêu cầu cái chất lượng bằng là như nhau.
Cái chất lượng của người học ra như nhau, bằng cấp như nhau.
Thì rõ ràng nhà trường phải yêu cầu cái kiểm tra, đánh giá và cấp bằng nó phải giống nhau.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, mặc dù bằng tốt nghiệp đại học không ghi xếp loại.
Nhưng phụ lục văn bằng sẽ có đầy đủ thông tin về kết quả học tập, điểm trung bình, kết quả luận văn, điểm xếp loại tốt nghiệp của sinh viên.
Đây cũng là cơ sở rõ nhất để cơ quan tuyển dụng đối chiếu.
Bên cạnh đó, nhà nước sẽ đẩy mạnh kiểm định chương trình đào tạo gắn với kiểm định quá trình tổ chức quản lý đào tạo từng chương trình và việc cấp bằng cho chương trình đó. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam. Mở đầu bản tin là một số cập nhật về an ninh trật tự. Chi cục Hải quan cơ khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 cùng các đơn vị liên quan vừa phát hiện lô hàng quần áo có xuất xứ Trung Quốc.
Nhưng lại ghi trên mác là Made in Vietnam, có dấu hiệu giả mạo nguồn gốc với trị giá hơn 1,2 tỷ đồng.
Qua công tác kiểm đếm, cơ quan hải quan phát hiện 47 kiện hàng là hàng ngàn sản phẩm quần áo thành phẩm trong container do công ty trách nhiệm hữu hạn Thịnh Hòa.
Địa chỉ tại GB6 GB7 Nguyễn Giảng Thanh, phường 15 quận 10 tp hcm làm thủ tục nhập khẩu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trên hồ sơ khai là hàng xuất xứ Trung Quốc, song trên mác lại ghi Made in Vietnam và Made in Korea.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn phát hiện nhiều nhãn mác rời để gắn vào quần áo.
Nếu số hàng này tung ra thị trường thì các đối tượng sẽ thu lợi rất lớn.
Trị giá lô hàng này ước tính khoảng 50.000 usd, tương đương hơn 1,2 tỷ đồng.
Từ giờ đến cuối năm, cơ quan hải quan sẽ tiếp tục tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Đặc biệt dịp Tết Nguyên đáng khi nhu cầu của người dân tăng cao.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu các đơn vị làm thủ tục thu hồi 1.800 tỷ đồng.
Đã ứng cho công ty cổ phần đầu tư địa ốc Đại Quang Minh tại Thủ Thiêm, quận 2, tp Hcm.
Số tiền này thành phố đã ứng cho doanh nghiệp làm dự án quảng trường trung tâm ở khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2.
Nhưng công trình hiện chưa được triển khai.
Thanh tra Chính phủ đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố thu hồi về ngân sách cùng lãi suất chậm nộp.
Sở Tài chính được giao nhiệm vụ rà soát các quy định, chuẩn bị thủ tục thu hồi số tiền 1.800 tỷ đồng.
Để đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 10 tháng 10.
Công ty Đại Quang Minh đã đồng ý nộp lại số tiền trên cùng lãi suất phát sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh triển khai quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm từ năm 1996 rộng 930 hectare.
Đây là trung tâm hiện đại và mở rộng, phần lớn diện tích được ưu tiên xây dựng các công trình công cộng.
Dịch vụ mà trung tâm thành phố còn thiếu.
Tuy nhiên, hơn 20 năm sau quy hoạch, vẫn còn 100 hộ dân khiếu nại từ thành phố đến trung ương.
Vì cho rằng tp hcm thu hồi đất của họ trái quy định.
Còn trong ngày 9 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã lý giải nguyên nhân chậm giải phóng mặt bằng.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành sau khi được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quyết định quy hoạch, quy định quy hoạch.
Vào ngày 14 tháng 6 năm 2011 là do nhiều yếu tố khách quan dẫn đến việc phát sinh khó khăn trong thực hiện.
Theo đó, các hộ do nhu cầu cấp bách trong cuộc sống nên chuyển nhượng giấy viết tay.
Phân chia thừa kế cho các con dẫn đến khó khăn trong quá trình kiểm đếm xác định nguồn gốc đất.
Một số trường hợp sai thông tin chủ sử dụng, thay đổi đối tượng thu hồi đất do chuyển nhượng.
Thừa kế nên phải điều chỉnh thông báo thu hồi đất.
Một số hộ dân không chỉ được tranh đất, không đồng ý với hồ sơ kỹ thuật do giảm diện tích.
Hay tình trạng người dân tự chia tách, lập thành nhiều hồ sơ để cho tặng, chuyển nhượng bằng giấy viết tay.
Từ đó, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành khó khăn xác định chủ sở hữu đất.
Kéo dài thời gian do áp dụng quy trình kiểm kê vắng chủ và xác định nguồn gốc đất mất nhiều thời gian.
Ngoài ra, khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn cuối năm 2019 sẽ khởi công xây dựng.
Trong khi chưa bố trí tái định cư nên không thể phê duyệt thu hồi đất và bồi thường hỗ trợ cho các hộ dân.
Từ những nguyên nhân trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng.
Việc giải ngân vốn đầu tư đối với dự án thu hồi đất bồi thường hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành chậm.
Là do nguyên nhân khách quan và phải thực hiện theo đúng quy định luật đất đai.
Mặc dù đã thường xuyên tuyên truyền và lập kế hoạch phối hợp xử lý.
Song tình trạng xe hợp đồng vi phạm trong khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn ra phổ biến.
Việc tăng cường ra quân của lực lượng chức năng sẽ góp phần lập lại an ninh trật tự, an toàn giao thông trong thời gian tới.
Những lần trước, anh Nguyễn Văn Tèo lái xe khách 50 chỗ để vào đón khách trong sân bay Tân Sơn Nhất, song không bị ai xử lý. Trong đợt ra quân của Thanh tra Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh, anh không xuất trình được hợp đồng vận chuyển hành khách nên bị lập biên bản xử lý. Nếu như mà đây trả khách sân bay thì giờ nếu mà muốn xác định là có phải là mình đón khách từ khách sạn mình trả sân bay không thì cần phải liên hệ với khách.
Chứ còn nếu giờ làm việc trực tiếp với mình, giờ mình nói đón khách ở khách sạn, mình đâu có.